Sau một thời gian áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 14 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra và phát hiện 4 xe tải với hàng trăm bình khí cười N2O đang được giao nhận tại một bãi đất trống trên đường tránh Nam Hải Vân thuộc địa bàn huyện Hòa Vang.
Qua kiểm tra 4 chiếc xe tải, lực lượng công an phát hiện 278 bình kim loại chứa khí cười.
Bước đầu hai tài xế Trần Minh Thiện và Nguyễn Văn Hoàng khai nhận số bình khí cười này được một chủ hàng ở miền Bắc thuê vận chuyển vào Đà Nẵng giao cho khách theo yêu cầu.
Khi đến Đà Nẵng, cả hai liên hệ với Võ Văn Hiếu và Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc để giao nhận số bình khí cười nói trên.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận được một số cá nhân tại thành phố Đà Nẵng thuê vận chuyển các bình khí cười này về cất giấu, phục vụ hoạt động kinh doanh trái phép.
Còn Ngọc đặt mua số bình khí cười để bán cho những người có nhu cầu sử dụng. Hiện cơ quan công an đã niêm phong số hàng hóa và tiếp tục điều tra xử lý.
Một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn rượu ngoại, túi xách, giày dép, vải cuộn không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 12, tại khu vực ấp Phú Hiệp, xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh tiến hành dừng phương tiện xe tải do tài xế Lâm Trung Hiếu, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc điều khiển để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 480 chai rượu Hennessy, trên 2.900 đôi giày dép, 545 túi xách, 540 cái ví, 520 mũ bảo hiểm và 1,4 tấn vải cuộn. Tổng.
Giá trị hàng hóa khoảng 500 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính 16 đối tượng về hành vi gây mất trật tự công cộng và sử dụng trái phép chất ma túy với tổng số tiền hơn 125 triệu đồng.
Trước đó, do người quen nhờ đi giải quyết mâu thuẫn trong việc kinh doanh nên Võ Hoàng Sơn, tên thường gọi là Sơn Mát.
Sinh năm 1982, ngụ phường 4 thành phố Mỹ Tho, rủ theo 15 đối tượng khác đi trên 8 xe mô tô chạy thành đoàn nẹt bô trên đường Ngô Gia Tự thuộc xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Các đối tượng đến điểm bán hải sản của chị Nguyễn Thị Kiều tại số 8 đường Ngô Gia Tự, ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Trong lúc Sơn Mát cùng hai đối tượng vào nói chuyện với chị Kiều thì số còn lại đứng bên ngoài la hét.
Một đối tượng trong nhóm của Sơn Mát dùng dao tự chế uy hiếp nhóm của chị Kiều gây mất trật tự công cộng.
Nhận được tin báo của người dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Mỹ Tho phối hợp công an xã Trung An đến hiện trường giải quyết tình hình.
Thu giữ một dao tự chế và đưa các đối tượng về công an thành phố Mỹ Tho làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm, vừa ảnh hưởng không tốt đến tình hình an ninh trật tự ở cơ sở, vừa vi phạm các quy định về phòng chống dịch Covid-19.
Công an thành phố Mỹ Tho ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính mỗi đối tượng từ 750.000 đồng đến 9 triệu đồng và buộc cam kết không tái phạm.
Tiếp tục chương trình với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Va chạm giao thông là điều mà không ai mong muốn, thế nhưng cách ứng xử sau khi va chạm lại quyết định tính chất nghiêm trọng của vụ va chạm.
Đôi khi chỉ là những va quệt rất nhỏ, nhưng sự thiếu tỉnh táo khi xử lý tình huống sau đó cũng khiến nhiều tài xế không kiềm chế được bản thân và dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng hơn.

Những ngày qua tại khu vực biên giới xảy ra tình trạng ùn tắc nghiêm trọng tại các cửa khẩu do số lượng container thông quan sang Trung Quốc giảm.
Có thời điểm số lượng phương tiện ùn ứ tại các cửa khẩu biên giới lên tới hàng nghìn xe, tập trung đông nhất là tại tỉnh Lạng Sơn và thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh.
Nguyên nhân là do một số mặt hàng nông sản trong nước đang vào vụ thu hoạch. Dịp Tết Nguyên đán sắp tới cũng là giai đoạn cao điểm xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Trung Quốc.
Lưu lượng hàng hóa và phương tiện lên cửa khẩu liên tục tăng cao, tạo áp lực rất lớn đối với năng lực thông quan tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc, nhất là trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Trong khi thực tế, khả năng thông quan tại tỉnh Lạng Sơn chỉ dừng ở mức 825 xe một ngày.
Phía Trung Quốc cũng có động thái giảm lưu lượng thông quan nên dẫn đến tình trạng ùn ứ kéo dài tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn và thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị và các bạn.

Khoảng một tháng nữa là đến cao điểm người dân về quê Tết Nguyên đán, thế nhưng lượng vé bán ra của ngành đường sắt đang ở mức khá ít ỏi.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên cả nước chỉ mới có gần 7.000 vé tàu Tết được bán ra, đạt xấp xỉ 20% lượng vé cần bán.
Ga Hà Nội, thời điểm cuối năm, trái ngược với sự tấp nập vào thời điểm này những năm về trước.
Ga Hà Nội năm nay vắng vẻ đến kỳ lạ. Lác đác chỉ vài khách đến đặt vé tàu Tết.
Tính đến thời điểm hiện tại, mới chỉ có hơn
Vé được bán ra, bằng 1/5 so với cùng kỳ mọi năm. Khi trước là cái ưu tiên cái hàng đầu số 1 của tôi là di chuyển là chọn cái tàu đi cho nó cái độ an toàn nó cao. Tôi thấy các năm trước.

Có thể lúc đấy vé tàu nó sẽ giảm giá thêm chẳng hạn, thì tôi cứ đợi thôi.
Bởi vì hiện tại bây giờ thì vẫn chưa, nếu mà vẫn nhiều như này thì vẫn chắc chắn là gần đến thời điểm đấy nó cũng chưa thể đông được.
Đánh giá với tốc độ bán vé tàu Tết chậm, đại diện ga Hà Nội cho rằng.
Do tâm lý chờ đợi diễn biến dịch, vì nhiều tỉnh thành có thể thay đổi cấp độ dịch, yêu cầu hành khách cách ly khi về quê.
Người dân e ngại mua vé sớm phải đổi trả mất phí, do đó đến sát ngày nghỉ Tết thì mới mua.
Đặc biệt, khác với mọi năm, năm nay ngành đường sắt cung cấp một hình thức phục vụ mới.
Đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân và yêu cầu phòng chống dịch.
Đó là hình thức mua vé cả khoang, cả toa tàu.
Hành khách đến ga thì có nhân viên đường sắt sẽ liên hệ trước, sẽ có phòng đợi chờ tàu riêng, lối đi riêng.
Khi đi tàu thì hành khách chọn khoang, chọn toa.
Khi xuống tàu cũng thế, cũng sẽ có một lối đi riêng và phòng đợi tàu riêng cho họ khi xuống tàu.
Mục đích là một phần là đảm bảo về cái tính an toàn trong cái thời điểm Covid này cho hành khách.
Thứ hai là cũng tăng doanh thu, có một chính sách như thế là tăng doanh thu sản lượng thêm cho ngành.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2021 vừa qua, đường sắt đã cung ứng được 90.000 chỗ và giai đoạn sau Tết là 120.000 chỗ.
Vượt xa lượng vé bán ra cùng kỳ năm nay.
Tuy nhiên, theo dự báo thì tốc độ bán vé ra sẽ tăng dần vào thời điểm cuối năm và cao điểm là sát Tết Nguyên đán.